Tỉnh Đắk Lắk vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với bệnh bạch hầu.
Như vậy là tại địa phương này hiện đã có tới 12 ca bạch hầu trên địa bàn 4 huyện.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp khoanh vùng, cách ly ổ dịch, lấy mẫu xét nghiệm và tiến hành phun thuốc khử trùng.
Ubnd tỉnh cũng đã có công văn khẩn chỉ đạo triển khai các biện pháp cấp bách không để dịch lan rộng trong cộng đồng.
Từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn 4 tỉnh Tây Nguyên, bao gồm Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai và Kon Tum, đã ghi nhận 93 ca bạch hầu, trong đó có 3 ca tử vong.